Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện và tạm giữ nhiều lọ sát khuẩn, nước rửa tay và khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Đây là các sản phẩm trôi nổi trên thị trường được chủ cơ sở này mua về tự dán tem nhãn để bán ra thị trường.
Khi tiến hành kiểm tra kho hàng của một hộ kinh doanh tại phường Tiên Cát, thành phố Việt Trì, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 1.000 lọ xịt sát khuẩn và hàng trăm chai nước rửa tay, trên 50 chiếc khẩu trang vải.
Theo khai nhận của chủ cơ sở kinh doanh, thì các sản phẩm trên được mua tại thị trấn Thổ Tang của huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, sau đó mang về dán nhãn và bán ra thị trường.
Trung bình mỗi lọ xịt sát khuẩn thu lời từ 2 đến 5 nghìn đồng.
Tính từ khi dịch COVID-19 bùng phát đến nay, Công an thành phố Việt Trì đã phát hiện tạm giữ gần 2.000 chai nước rửa tay và xịt sát khuẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.